Để xảy ra sự cố tương tự trong thời gian tới, đồng thời yêu cầu nhân viên y tế cơ sở tuân thủ thực hiện nghiêm các quy định của Bộ Y tế trong công tác tiêm chủng. May mắn vì trường hợp này không xảy ra những điều ngoài ý muốn. Đây cũng là lời nhắc nhở đến một bộ phận nhân viên y tế trong công tác tiêm chủng, đặc biệt là với trẻ nhỏ cần tuyệt đối cẩn thận, an toàn để không tái nhiễm thêm bất kỳ sự nhầm lẫn nào tương tự như trường hợp trên.